Ngày 11 tháng 8, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bến Tre về việc tháo gỡ vướng mắc trong phát triển nông nghiệp.
Tình hình tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Theo báo cáo của tỉnh Bến Tre, từ năm 2013, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký ban hành đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững giai đoạn 2013-2015 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đề án đã xây dựng và hoàn thiện chuỗi giá trị 8 sản phẩm chủ lực của tỉnh.
Gồm dừa, bưởi da xanh, chôm chôm, nhãn, con lợn, con bò, tôm biển và hoa cảnh.
Công tác xây dựng nông thôn mới, kinh tế hợp tác có nhiều chuyển biến tích cực.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho rằng.
So với trước đây, tỉnh Bến Tre có bước tiến vượt bậc, đời sống của người dân từng bước được nâng lên.
Đặc biệt trong tái cơ cấu nông nghiệp với 5 cây, ba con chủ lực.
Tuy nhiên, quy mô kinh tế của Bến Tre còn nhỏ lẻ, nông nghiệp đang chịu thách thức từ tác động của biến đổi khí hậu.
Tác động của thượng nguồn sông Mekong.
Trong thời gian tới, tỉnh Bến Tre cần rà soát, hoàn chỉnh quy hoạch đúng tiềm năng lợi thế.
Cần có tầm nhìn, khát vọng để định hướng có tính chiến lược, căn cơ, mang tính chất thời đại và lâu dài.